Một vụ đuối nước thương tâm vừa xảy ra tại khu vực Hồ Mẫu thuộc khu 3, xã Hy Cương, thành phố Việt Trì, tỉnh Phú Thọ đã khiến hai cháu trai bị chết đuối.
Vào khoảng hơn 15 giờ ngày 10 tháng 6, bốn cháu trai 12 tuổi đã rủ nhau ra khu vực Hồ Mẫu, xã Hy Cương, thành phố Việt Trì chơi.
Do hồ nước sâu và không biết bơi nên hai cháu đã bị đuối nước.
Đến 17 giờ, các lực lượng chức năng đã tìm và vớt được thi thể của hai cháu.
Hiện nay đang là thời điểm nắng nóng, trẻ em, nhất là khu vực nông thôn thường tìm đến các ao hồ, sông suối để tắm.
Các bậc phụ huynh cần quan tâm để quản lý, nhắc nhở cũng như trang bị các kỹ năng để tránh những tai nạn đuối nước thương tâm.